Xin kính chào quý vị và các bạn. Sau đây là những tin tức chúng tôi vừa cập nhật.
Do yêu cầu công tác điều tra làm rõ một số sai phạm trong quá trình mua bán kit xét nghiệm covid mười chín.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị tạm dừng chuyển dịch tài sản của giám đốc.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa cùng 9 cán bộ viên chức có liên quan.
Cán bộ viên chức cùng bị yêu cầu tạm dừng chuyển dịch tài sản như ông Huỳnh Văn Dõng.
Dương Thị Hoài Mỹ, Trần Thị Thu Vân, Phan Phương Ngọc, Mai Thị Minh Truyền, Lương Thị Trong.
Nguyễn Thị Thanh Phong, Phan Thị Ngọc Diễm, Trần Quốc Huy và Hồ Thị Ngọc Trang.
Nguồn tin từ Sở Tư pháp Khánh Hòa vào tối ngày 25 tháng 2 cho biết đã có văn bản yêu cầu các văn phòng công chứng.
Trên địa bàn tỉnh này không thực hiện chứng nhận việc mua bán, chuyển nhượng, cho tặng, thế chấp tài sản.
Đối với ông Huỳnh Văn Dõng, chú tại thành phố Nha Trang.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa cùng 9 cán bộ viên chức nói trên.
Yêu cầu này được thực hiện theo văn bản đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khi đang tiến hành các hoạt động điều tra làm rõ một số dấu hiệu vi phạm pháp luật tại CDC Khánh Hòa.
Vào ngày 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Duy Tuấn, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Ông Nguyễn Phú Hùng và Đinh Duy Hùng đều giữ chức vụ Phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã thụ lý dựa trên kiến nghị khởi tố với nội dung.
Tổng cục Quản lý thị trường kiến nghị khởi tố đối với hành vi có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Giả mạo trong công tác của công chức thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình trong quá trình kiểm tra, khám, tạm giữ, xác minh, trả lại hàng hóa.
Và đề nghị xử lý vi phạm hành chính đối với một cơ sở kinh doanh trên địa bàn xã Gia Trung, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng thuộc Bộ Công Thương cho biết, hiện có số sản phẩm điện tử mới được giới thiệu.
Có chức năng liên quan đến ngăn ngừa, ức chế hoặc là diệt COVID-19 được đặt tên liên quan đến chức năng này.
Và thực tế, nội dung thông tin liên quan đến công dụng ngăn ngừa hoặc diệt virus COVID-19 của các sản phẩm này.
Chủ yếu căn cứ vào các kết quả kiểm nghiệm thực hiện trong điều kiện giới hạn của phòng thí nghiệm.
Chưa được kiểm nghiệm trong điều kiện sống thực tế.
Chính vì vậy, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người dân nên tỉnh táo, tìm hiểu kỹ thông tin.
Trước khi mua các sản phẩm có công dụng liên quan đến chức năng ngăn ngừa hoặc diệt covid mười chín.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ trước dịch Covid-19, một số địa phương đã cho học sinh tiểu học chuyển sang học trực tuyến.
Tại Quảng Bình, Ubnd tp Đồng Hới quyết định đối với bậc tiểu học, trung học cơ sở, nhà trường tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp trực tiếp.
Trong đó các lớp học có học sinh F0 và lớp 3, 4, 7, 8 học trực tuyến, học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp.
Bố trí học 2 k nhằm giảm thiểu số lượng tham gia học trong một buổi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình cũng ra văn bản về việc tiếp tục tạm dừng đến trường đối với học sinh tiểu học do tình hình dịch COVID-19.
Trường phân công giáo viên thường xuyên liên hệ phối hợp với gia đình trong việc nắm bắt tình hình sức khỏe, tư vấn chăm sóc học sinh.
Tại Lâm Đồng, học sinh từ lớp 6 trở xuống ở 15 trên 16 phường xã thuộc thành phố Đà Lạt bắt đầu học trực tuyến từ ngày 23 tháng 2.
Trẻ mầm non tạm dừng đến trường do dịch covid mười chín.
Học sinh tiểu học và lớp 6 ở Hà Nam tạm dừng việc học trực tiếp.
Chuyển sang học trực tuyến trong thời gian 2 tuần để xem xét tình hình diễn biến dịch bệnh.
Ngoài ra, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Lào Cai, Tuyên Quang, Hưng Yên, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk đã tạm dừng việc học trực tiếp.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông đường bộ diễn ra khá phổ biến trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Không chỉ những lỗi cơ bản như là không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang, nhiều trường hợp học sinh thích thể hiện bản thân bằng việc nẹt pô, lạng lách, đánh võng, bốc đầu gây nguy hiểm cho bản thân và những người tham gia giao thông khác.
Từ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, một số trường vẫn duy trì học tập trung.
Nhiều em học sinh đã bất chấp quy định vẫn sử dụng phương tiện là xe máy, xe đạp điện đến trường.
Đầu giờ buổi sáng hay sau mỗi giờ tan học, không quá khó để bắt gặp trên đường những hình ảnh học sinh.
Vô tư điều khiển xe mô tô, xe đạp điện, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang phóng nhanh, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Điểm đáng chú ý, một số trường hợp còn tháo bỏ hoặc dùng khẩu trang che biển số xe để đối phó với cơ quan chức năng.
Qua công tác xử lý nghiêm của lực lượng cảnh sát giao thông thì trong những ngày vừa qua chúng tôi theo dõi thì cái số đối tượng này đã giảm.
Và hiện tượng học.
Sinh và thanh thiếu niên tham gia giao thông đã có ý thức cao hơn trong cái việc tham gia giao thông trên đường bộ.
Chỉ trong thời gian ngắn, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an các huyện, thành phố đã phát hiện và lập biên bản trên 10 trường hợp.
Tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định và mời giáo viên chủ nhiệm của các học sinh vi phạm chứng kiến.
Cháu cho biết là cái mục đích che cái biển số này của cháu là để làm gì?
Là đi học thì các bạn mà bạn nào đi xe mà vi phạm thì ghi biển số lại thì cháu che lại để các bạn tránh các bạn ghi vào.
Luật giao thông đường bộ năm 2018 quy định cho phép người từ 16 tuổi trở lên được điều khiển xe mô tô dưới 50 phân khối tham gia giao thông.
Từ 18 tuổi trở lên mới được điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 phân khối trở lên và phải có giấy phép lái xe.
Cũng vì vậy.
Nhiều gia đình đã chọn mua các loại xe mô tô, xe máy điện dưới 50 phân khối cho con em của mình.
Do luật cho phép người điều khiển xe gắn máy có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối không cần giấy phép lái xe.
Nghĩa là không qua đào tạo, sát hạch nên các em chưa được đào tạo kỹ năng lái xe, kỹ năng xử lý các tình huống.
Chưa được tìm hiểu luật giao thông đường bộ nên tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Về công tác tuyên truyền trong thời gian vừa rồi do dịch bệnh Covid.
Diễn biến phức tạp, do vậy là để tập trung cái học sinh để là làm công tác tuyên truyền của lực lượng chức năng.
Gặp khó khăn do không tập trung được học sinh để đến các trung tâm trường học để phổ biến tuyên truyền quy định về trật tự an toàn giao thông.
Theo thống kê, từ năm 2021 đến nay, Công an thành phố Bắc Kạn đã phát hiện xử lý gần 100 trường hợp thanh thiếu niên, học sinh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, 64 trường hợp vi phạm trong lứa tuổi từ 14 đến 16 tuổi. Cháu không nên đi với tốc độ cao như thế. Và thấy cảnh sát giao thông thì cũng không nên trốn tránh.
Để phòng ngừa và ngăn chặn các hành vi vi phạm trên, ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng và nhà trường là chưa đủ mà cần có sự vào cuộc quyết liệt của các bậc phụ huynh học sinh.
Gia đình cần nêu cao trách nhiệm trong việc quản lý phương tiện, giáo dục ý thức.
Hành pháp luật về an toàn giao thông. Kiên quyết không giao phương tiện cho con em của mình khi chưa đủ tuổi.
Chưa đủ điều kiện theo quy định để đảm bảo an toàn cho bản thân và cho những người xung quanh, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm gồm Trần Văn Thạnh, Đỗ Văn Hải, Nguyễn Thanh Sơn và Cao Quốc Đạt cùng chú phường Châu Phú A.
cảnh sát điều tra công an tỉnh an giang cho biết vừa ra quyết định khởi tối bị can và ra lệnh bắt tạm giam bốn đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm gồm trần văn thạnh đỗ văn hải nguyễn thanh sơn và cao quốc đạt cùng chú phương châu phú a